Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để có thể chuyển ma túy vào khu vực phong tỏa cho người mua hàng.
Đối tượng buôn bán ma túy đã nghĩ ra cách là nhét ma túy vào bánh mì.
Giả làm hàng thiết yếu.
Vụ việc vừa được lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội phát hiện.
Vào tối ngày 4 tháng 8, tổ công tác của đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm.
Làm nhiệm vụ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn phường Trương Dương.
Phát hiện một nam thanh niên đi xe máy dừng đỗ xe.
Đang định chuyển túi bánh mì vào trong khu vực phong tỏa.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra đã phát hiện trong túi bánh mì có một gói tinh thể màu trắng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Bùi Quốc Huy.
Trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Đối tượng khai khói tinh thể màu trắng giấu trong túi bánh mì là ma túy đá.
Huy đang định chuyển vào cho các đối tượng khác.
Trong địa bàn phường Trương Dương thì bị phát hiện.
Liên quan đến vụ việc trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm.
Đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.